Đoàn công tác số 5 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị.
Theo kế hoạch, đoàn công tác số 5 sẽ làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và trực tiếp kiểm tra 9 cơ quan đơn vị của tỉnh.
Nội dung kiểm tra, giám sát, việc thanh tra các vụ việc khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2011 đến ngày 31.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đánh giá cao sự chuẩn bị nghiêm túc.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị về kế hoạch kiểm tra, giám sát của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Đồng thời cho rằng việc giám sát kiểm tra nhằm giúp cấp ủy các cấp ở Quảng Trị.
Chỉ ra những hạn chế thiếu sót trong điều tra, qua đó để bổ sung biện pháp trong chỉ đạo.
Và thực hiện công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng có hiệu quả hơn.
Dự kiến, đoàn công tác làm việc tại tỉnh Quảng Trị đến cuối tháng 9.